Thưa quý vị, sáng nay ngày 16 tháng 11, Tòa án Nhân dân tỉnh Hà Tĩnh đã mở phiên sơ thẩm xét xử vụ sập giàn giáo ở công trường Formosa tỉnh Hà Tĩnh, khiến 13 công nhân, 29 người bị thương.
tuy nhiên vì lý do sức khỏe bị cáo nguyễn thái đức ba mươi tuổi xin vắng mặt do bị tai nạn lao động và một số đại diện bị hại nhân chứng cùng với một số đại diện bị hại nhân chứng cùng với một số đại diện bị hại nhân